Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Sau đây sẽ là những nội dung chính sẽ có trong chương trình thời sự thứ hai ngày 19 tháng 2, tức mùng 4 Tết Mậu Tuất. Tăng cường an toàn giao thông cuối kỳ nghỉ Tết. Thông quan hơn 1.500 tấn thanh long qua cửa khẩu Lào Cai trong những ngày đầu năm. Hơn 77 triệu đô la Mỹ vốn FDI rót vào bất động sản tháng 1 năm 2018. Hội nghị an ninh Munich bế mạc với nhiều sáng kiến về an ninh toàn cầu. Thái Lan khuyến cáo nông dân không tăng sản lượng lúa gạo. Mở đầu chương trình sẽ là một số thông tin liên quan đến tình hình an toàn giao thông những ngày vừa qua. Thưa quý vị, chỉ tính riêng

Đây thực chất là yoga dành cho mọi người.
Có điều, cún cưng của họ được tham gia và được phép đi lang thang xung quanh một cách tự do.
Khi chúng được thư giãn đủ, cũng là lúc bạn bắt đầu kết hợp mọi thứ và có thể bắt đầu nâng con chó của bạn vào tư thế.
Nửa đầu của buổi học thường là hỗn loạn bởi những chú chó chạy xung quanh và nhảy lên khắp nơi để giải quyết sự hỗn loạn.
Cô Mani đã yêu cầu các học viên tập trung vào việc thư giãn.
Nói với họ rằng những con chó.
Khi cô hướng dẫn các bài tập thở và các bài tập yoga, bầu không khí trong phòng dần thay đổi.
Những con chó cuối cùng đã bình tĩnh và đôi khi thậm chí đã tham gia.
Bạn có thể tiến xa hơn với yoga. Tôi nghĩ đó là một liệu pháp thực sự và cũng nghĩ rằng nó giúp cho tinh thần thực sự tốt cho con người và sự trầm cảm.
Những người bạn bốn chân thường rất khó đoán và gây phiền nhiễu trong lớp, đôi khi gây mất tập trung trong quá trình tập luyện.
Những ai yêu động vật cũng đồng ý rằng trải nghiệm cuộc sống cùng thú cưng bao giờ cũng tuyệt vời hơn cả về thể chất và tinh thần.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.